Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong tối và đêm nay, ngoài tác động của vùng hội tụ gió, lại có thêm một hình thái thời tiết mới ảnh hưởng đến nước ta.
Đó là một sóng lạnh từ lục địa Trung Quốc di chuyển xuống.
Tương tác của sóng lạnh này cộng với vùng hội tụ gió từ Thượng Lào sang sẽ khiến cho toàn miền Bắc trong chiều tối và đêm nay có mưa rào và dông trên diện rộng.
Trong đó ở khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ có nhiều điểm mưa vừa, mưa to với lượng mưa phổ biến từ 30 đến 50 mm, có nơi trên 100 mm.
Kèm theo đó là nguy cơ về các tình trạng lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, cũng như nguy cơ trượt lở đất đá.
Còn trong ngày hôm nay, miền Bắc trời có nắng gián đoạn, nền nhiệt trước khi mưa ở Bắc Bộ không cao, dao động trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Với các tỉnh miền Trung trong khoảng thời gian từ nay đến 14, 15 giờ chiều.
Cả miền Trung tiếp tục duy trì tình trạng thời tiết tạnh ráo và có nắng.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở toàn bộ miền Trung dao động trong khoảng từ 32 đến 35 độ.
Chiều và tối nay dưới tác động của khối không khí mát từ phía bắc dịch chuyển xuống.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh có mưa rông nhiều nơi, cục bộ có nơi mưa to.
Khu vực phía Tây của các tỉnh thành phố từ Quảng Bình trở vào đến Quảng Ngãi có mưa rào và rông.
Nguy cơ xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật.
Nắng giáo vẫn tiếp tục là thời tiết chủ đạo trong ngày hôm nay ở các tỉnh thành phía Nam.
Nhưng cường độ không còn gay gắt như những ngày trước nữa.
Nắng nóng diện rộng chỉ xảy ra ở khu vực miền đông của Nam Bộ.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay từ 35 đến 37 độ.
Trong khi đó ở khu vực Tây Nguyên và miền Tây Nam Bộ chỉ có nắng nóng cục bộ.
Với mức nhiệt từ 32 đến 35 độ, chỉ cục bộ có nơi cao hơn.
Trên biển, ở vịnh Bắc Bộ, khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển phía Tây của Nam Bộ, khu vực từ Cà Mau đến Kiên Giang, Vịnh Thái Lan.
Chiều và tối nay sẽ có mưa rào và dông rải rác.
Với khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió đông bắc ở mức cấp 3 đến cấp 4, mưa rào và dông vài nơi.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.